Để xử lý sạt lở cấp bách bờ sông, bờ biển, Thủ tướng vừa ban hành quyết định hỗ trợ 1.500 tỷ đồng.
Từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2018 cho 13 tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó, tỉnh An Giang sẽ được hỗ trợ 250 tỷ đồng.
Với 250 tỷ đồng được chính phủ hỗ trợ, tỉnh An Giang thực hiện ưu tiên cho 5 dự án bị sạt lở nghiêm trọng.
Cụ thể, xử lý sạt lở bờ sông Hậu, khu vực Vàm Nao, huyện Chợ Mới, kè chống sạt lở sông Hậu, đoạn từ Cần Xây, nhà máy thủy sản Giang Long.
Kè chống sạt lở sông Hậu đoạn qua xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, kè chống sạt lở sông Tiền, bảo vệ dân cư khu vực thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân.
Và nâng cấp hệ thống đê cấp 3 vùng đông kênh 7 xã, thị xã Tân Châu.
Theo thống kê của các ban ngành chức năng, từ năm 2012 đến nay, toàn tỉnh An Giang có trên 15 vụ sạt lở đất ven sông, gây ảnh hưởng nghiêm trọng về người và tài sản của nhân dân.
Toàn tỉnh hiện có 51 đoạn sông rạch có nguy cơ sạt lở, số lượng hộ dân bị ảnh hưởng lên đến 20.000 hộ.